Hiệp định Thương mại Hàng hóa ASEAN chính thức được thực thi từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Xóa bỏ hàng rào thuế quan đang là thách thức lớn đối với ngành mía đường Việt Nam.
Tại Phú Yên, địa phương có hơn 25.000 hecta mía.
Ngoài việc tạo điều kiện thuận lợi, chính quyền các cấp đã khuyến cáo các doanh nghiệp và người nông dân.
Phải nhanh chóng thay đổi phương thức kinh doanh, đa dạng hóa sản phẩm.
Chủ động tăng năng suất, giảm chi phí đầu tư để thích ứng.
Hiện giá đường bán xỉ trên thị trường trong nước chỉ giao động ở mức từ 11 đến 11.500 đồng một kg.
Khiến cho việc sản xuất và tiêu thụ mía đường gặp khó khăn.
Các nhà máy vào vụ muộn hơn một tháng so với mọi năm.
Nông dân nóng lòng đợi đến lượt mình thu hoạch để có tiền trang trải Tết.
Sau khi chịu thiệt hại nặng của bão số 12. Riêng đối với những ngành mà liên quan trực tiếp với người dân, ví dụ những ngành cho chế biến lâm sản, những ngành như là thu mía đường hay là về tinh bột.
Sắn, vân vân, thì hay là chế biến thủy hải sản. Thì hiện nay thì họ cũng đã tăng cường cái lượng thu mua và các nhà máy đường đã chạy, các nhà máy sắn cũng đã bắt đầu thu mua.
Tất nhiên là năm nay có một cái bối cảnh khó chung, đó là cái giá cả.
Giá cả mà đối với cái đầu vào đầu ra của các sản phẩm do chúng ta gia nhập vào thị trường ASEAN chung.
Cho nên có gặp nhiều khó khăn, đặc biệt là ví dụ như ngành mía đường.
Trước thực trạng trên, ngoài việc tiếp tục đồng hành cùng chính quyền.
Và người trồng mía, các nhà máy đường cũng đang tích cực áp dụng công nghệ mới.
Được chuẩn bị từ nhiều năm trước nhằm tăng lợi nhuận, đẩy giá thu mua mía lên cao.
Nông dân áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật, thay đổi tập quán, phương thức canh tác.
Để tăng năng suất từ 60 tấn một hectare hiện nay lên 80 tấn một hectare vào năm 2020.
Và giảm tối đa chi phí đầu tư.
Tôi nói nhỏ nhất là một sào mía là chúng tôi trước đây là làm bình quân khoảng 5 tấn trên sào không tưới.
Nhưng mà bây giờ chúng tôi tưới cái bét này nó tăng lên tới 3 tấn nữa, 3 tấn nữa trên sào.
Có nghĩa là từ 80 tấn trên hecta trở lên chứ không có dưới 80 tấn.
Thì cái hiệu quả nó rất là cao.
Cái thứ hai là cái điều kiện nhân công của tưới cái bét phun này là nó có cái đặc điểm là chúng ta thuận tiện.
Nhân công ít nhưng mà chúng ta có thể là làm nó nhịp nhàng.
Hiện nay các nhà máy mía đường trên địa bàn Phú Yên cũng đã áp dụng những cái công nghệ mới.
Trong việc quản lý các xe vận tải để đưa nguyên liệu vào nhà máy.
Vì vậy cho nên là cái giá vận chuyển nó thấp đi và người dân cũng đỡ bớt cái phí tổn.
đó là đầu tiên
Đầu vào cho các cái sản phẩm của mình.
Cho nên vì vậy chắc chắn rằng trong thời gian tới cái lợi nhuận thu được của họ.
Từ việc giảm chi phí đầu vào và đang cố gắng để tăng cường cái năng suất.
Để mà tạo được cái hiệu quả đầu ra thì họ sẽ có sự ổn định hơn.
Theo các doanh nghiệp mía đường, hiện việc cạnh tranh giá đường với Thái Lan.
Đang là một khó khăn lớn đối với các nhà máy.
Vì vậy, hơn lúc nào hết, liên kết bốn nhà là nhà nông, nhà nước, nhà khoa học và nhà doanh nghiệp.
Phải được thực thi một cách khoa học, hỗ trợ đắc lực lẫn nhau.
Từ khâu sản xuất giống đến thu hoạch trên cơ sở tái cơ cấu ngành nông nghiệp.
Theo hướng nâng cao giá trị và sản xuất bền vững.
Đây là xu hướng tất yếu của nền nông nghiệp hiện đại được chính phủ xác định từ nhiều năm qua.